Với tiềm năng lợi thế về biển, Quảng Ninh đang đặt mục tiêu đến năm 2030 trở thành trung tâm nuôi biển lớn nhất miền Bắc.
Để làm được điều đó, tỉnh Quảng Ninh đã tiên phong quy hoạch khu vực biển dành cho phát triển nuôi biển trên quan điểm phát triển toàn diện.
Theo hướng hiện đại, thân thiện với môi trường, gia tăng giá trị bền vững gắn với bảo tồn, phát triển nguồn lợi thủy sản.
Đây là vùng nuôi sen canh rong sụn với hàu sữa của công ty cổ phần tập đoàn STP liên kết với hợp tác xã tại địa phương.
Mỗi năm mang lại cho thành viên hợp tác xã doanh thu hơn 1 tỷ đồng.
Doanh nghiệp này đã đặt mục tiêu sẽ nhân rộng các chuỗi liên kết và phát triển nuôi biển theo quy mô công nghiệp.
Sau thời gian hoàn tất các thủ tục giấy tờ, công ty đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh giao diện tích mặt nước nuôi biển để tăng cường đầu tư và mở rộng quy mô vùng nuôi.
Quảng Ninh có hơn 6.100 km vuông mặt biển với ngư trường khai thác rộng lớn, với nhiều loài thủy hải sản có giá trị cao, tạo ra cơ hội lớn cho ngành nuôi trồng và đánh bắt phục vụ xuất khẩu, chế biến thực phẩm giá trị cao.
Đến nay, tỉnh Quảng Ninh đã quy hoạch 45.000 ha mặt nước và là địa phương đầu tiên của cả nước quy hoạch thí điểm giao diện tích mặt nước nuôi biển, mở ra cơ hội cho.
Các doanh nghiệp đầu tư phát triển kinh tế biển, làm giàu từ biển.
Khó khăn trước nhất, trăn trở nhất của các hộ nuôi chúng tôi là về cái cơ chế chính sách pháp lý để giao đứng chủ những cái diện tích nuôi thì vừa rồi đã được giải quyết.
Tỉnh và địa phương thì là đã cấp sổ mặt nước thì chúng tôi thì tới nay là nó yên tâm công tác, yên tâm đầu tư.
Với đường bờ biển dài hơn 250 km với hơn 40 ha bãi triều.
Gần 19 hectare rừng ngập mặn, Quảng Ninh đang đẩy nhanh tiến độ giao diện tích mặt nước để nuôi trồng thủy sản.
Đáng chú ý, trong 2 năm đầu thực hiện đề án nuôi biển quốc gia.
Tỉnh Quảng Ninh đã chuyển đổi hơn 1 triệu phao xốp thành thau nhựa thân thiện với môi trường.
Và thành lập mới hơn 120 hợp tác xã nuôi trồng thủy sản.
Quảng Ninh cũng ban hành nhiều chủ trương chính sách, trong đó quy hoạch hơn 45 ha khu vực cho nuôi biển.
Là những bước đi đầu tiên mở ra cơ hội lớn cho ngư dân Quảng Ninh thay đổi tư duy nuôi trồng thủy sản.
Hôm nay tại Ninh Bình diễn ra lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận huyện Nho Quan.
Là vùng an toàn khu trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Huyện Nho Quan là miền đất có bề dày truyền thống lịch sử, văn hóa và cách mạng.
Nơi đây đã và đang lưu giữ được đa dạng bản sắc văn hóa truyền thống của 28 dân tộc.
huyện nho quan là một trong những khu vực đặc biệt của quốc gia
nó là một trong những khu vực sớm giác ngộ chủ nghĩa vô sản và thành lập tổ chức cộng sản đầu tiên
Để lãnh đạo phong trào đấu tranh của quần chúng nhân dân tại địa phương.
Trong suốt chiều dài các cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Huyện Nho Quan trở thành vùng căn cứ hoạt động của nhiều cơ quan, cán bộ cao cấp của Trung ương Đảng.
Liên khu 3 và của tỉnh Ninh Bình.
Để làm sâu sắc thêm những kết quả đáng tự hào mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc.
Huyện miền núi Nho Quan đạt được trong suốt chặng đường 90 năm qua.
Cũng trong dịp này, cuốn sách Lịch sử Đảng bộ huyện Nho Quan 2000-2020 được công bố ra mắt.
Trước tình trạng thành phố Đà Lạt đang thiếu trầm trọng bãi đỗ xe cho khu vực trung tâm.
Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng đã đề xuất cho phép sử dụng khu đất quy hoạch công viên Trần Quốc Toản.
Làm bãi đỗ xe tạm thời.
Đây là một giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả quản lý giao thông và cải thiện tình hình đô thị của thành phố Đà Lạt.
Khu đất trống được đề xuất xây dựng bãi đỗ xe tạm có diện tích khoảng 7.000 m2.
Hiện khu đất này đang được thành phố Đà Lạt giao cho Ủy ban nhân dân phường 10 quản lý tạm thời.
Trong thời gian chưa triển khai đầu tư theo quy hoạch đã được duyệt.
Sau khi rà soát, đánh giá việc sử dụng khu đất này làm bãi đỗ xe tạm thời là khả thi và phù hợp với tình hình thực tế.
Sở Giao thông Vận tải đã đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng xem xét cho phép Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt.
Sử dụng khu đất trống nói trên làm bãi đỗ xe tạm thời.
Việc sử dụng khu đất trống này làm bãi đỗ xe tạm thời sẽ giúp giảm thiểu tình trạng ùn tắc giao thông.
Và đáp ứng nhu cầu đỗ xe của người dân và du khách trong khu vực trung tâm thành phố Đà Lạt.